Với nhà ở, người mua nhà cần được biết rằng với căn hộ bình thường thì phải trả ngần này tiền điện.
Và khi sống trong một căn hộ trong một công trình xanh đúng nghĩa thì tiền điện sẽ được giảm xuống bao nhiêu?
Tôi và tất cả các cư dân trong tòa nhà này đang được sử dụng hệ thống nước nóng miễn phí.
Vì là chủ đầu tư tòa nhà này đang sử dụng nước nóng bằng năng lượng mặt trời.
Hệ thống này đã được cấp vào tất cả các vòi trong nhà của tôi và tất cả các nhà khác.
Và thiết bị trong nhà tôi là gồm có 4 điều hòa, một bếp từ và máy giặt, hệ thống chiếu sáng đầy đủ.
Mà một tháng tôi chỉ sử dụng hết 500.000 tiền điện và cái số tiền này là ngoài sức tưởng tượng của tôi.
Tại Đan Mạch, để thực hiện lộ trình xanh cho các công trình.
Chính phủ đã bắt buộc công trình nào cũng phải có định giá từ một đơn vị độc lập về giá trị công trình.
Và bên cạnh đó cũng có định giá về năng lượng, về tiêu hao năng lượng.
Chính phủ Đan Mạch cũng đã áp dụng chính sách thuế.
Đối với tiết kiệm năng lượng.
Cụ thể, chính phủ yêu cầu các hóa đơn tiền điện.
Trong đó sẽ có 1/3 giá điện là chi phí về năng lượng.
Và phần còn lại là áp dụng thuế phát thải carbon và phát thải môi trường.
Vì thế giá điện ở Đan Mạch rất cao và người dân rất có ý thức tiết kiệm năng lượng.
Ở Đan Mạch, chúng tôi đã có những chính sách thúc đẩy phát triển công trình xanh từ rất sớm.
Từ thập niên 60 của thế kỷ 20.
Chúng tôi đã ban hành quy định về quy chuẩn tiết kiệm năng lượng.
Trong các công trình xây dựng, bắt buộc áp dụng cho các công trình xây dựng.
Và từ đó, các biện pháp tiết kiệm năng lượng đã được áp dụng cho hầu hết các công trình xây dựng.
Đến nay, hầu hết các công trình đã sử dụng năng lượng rất hiệu quả.
Chúng tôi có đặt ra mục tiêu đến năm 2020.
Tất cả các công trình đều phải áp dụng các biện pháp tiết kiệm năng lượng.
Và sử dụng năng lượng một cách tiết kiệm, hiệu quả.
Ở Việt Nam, cơ chế chính sách để khuyến khích tiết kiệm.
Sử dụng năng lượng hiệu quả.
Đã được chính phủ quan tâm từ khi xác định cần phải đi theo xu thế tăng trưởng xanh.
Từ năm 2006, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt chương trình Mục tiêu Quốc gia.
Về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả.
Nhằm triển khai các hoạt động tiết kiệm năng lượng.
Trong đó có việc tiết kiệm năng lượng trong tòa nhà.
Các nước phát triển đã phát triển từ những năm 90 trở lại đây.
Thì đa số hầu hết các nước thì cũng là khuyến khích áp dụng.
Bởi vì ở đây là chúng ta phải áp dụng các giải pháp công nghệ.
Đòi hỏi là phải có nghiên cứu. Đấy.
Rồi là nhận thức của chủ đầu tư, của xã hội.
Và từ tư vấn dự án, tư vấn thiết kế.
Và đặc biệt là người sử dụng.
Kinh nghiệm quốc tế cho thấy rằng là cái việc luật hóa là có phải có lộ trình.
Và bản thân các cái nước phát triển này thì cái việc cho đến thời điểm này.
Vẫn là chính phủ vẫn khuyến khích áp dụng.
Và cái việc đánh giá và cho công trình xanh.
Và cấp chứng chỉ công trình xanh thì vẫn là chủ yếu là do các cái.
Hội nghề nghiệp.
Đấy.
Hội nghề nghiệp chuyên môn.
Có thể thấy rằng nếu chính phủ hỗ trợ trực tiếp bằng tiền đối với công trình xanh thì rất khó.
Nhưng có thể khuyến khích bằng cơ chế chính sách.
Và với việc đào tạo kiến thức về công trình xanh.
Và những chiến lược được tính toán hợp lý của chính phủ.
Trong tương lai, Việt Nam sẽ không thiếu những sản phẩm công trình xanh với giá thành hợp lý.
Mang lại nhiều lợi ích hơn cho cả chủ đầu tư và người sử dụng.
Giúp cải thiện môi trường sống vốn đang bị ô nhiễm nặng nề bởi các tác động từ con người.